Mà hết sức đa dạng. Và cứ mỗi ngày lại được làm quen với những cái tác giả mới, những cái cây bút mới. Thì tôi cho đấy cũng là một cái niềm vui để chúng ta thấy rằng.
là đơn vị đánh giá tổ chức
Thì Nhân Dân Hàng Tháng lại xuất hiện một cái ý tưởng lạ, một cách tụ lại một cái câu chuyện mới về nghệ thuật. Có thể nói rằng qua cuộc trao đổi ngày hôm nay, khi mà chúng ta đưa ra ý kiến của mình về cái dự án tranh trong mùa giãn cách mà báo Nhân dân Hàng Tháng là đơn vị đứng ra tổ chức ấy, thì ta ghi nhận ở đây theo tôi ít nhất là.
Phương diện của sự thành công.
Sự thành công thứ nhất là cái sự tham gia.
Của các họa sĩ Việt Nam.
Một cách trực diện cụ thể.
Vào một cái đề tài nóng.
Và mang ý nghĩa tích cực đối với đời sống xã hội.
Trong cái mùa dịch vừa rồi.
Và cái thành công thứ hai.
Chính là thành công về mặt tổ chức.
Của một đơn vị báo chí có uy tín.
Và tôi nghĩ rằng trên cơ sở.
Của những cái thành công ban đầu như vậy.
Thì chúng ta hoàn toàn có quyền tin.
Và hy vọng rằng trong thời gian.
Cái sự hợp tác này nó sẽ ngày càng.
Chặt chẽ hơn và từ đó.
Thì nhiều dự án nghệ thuật khác nữa.
Không chỉ trong hội họa.
Mà trong các lĩnh vực khác.
Sẽ được tiếp tục triển khai và thu được.
Hiệu quả xã hội.
Tốt. Vâng, một lần nữa.
Xin được cảm ơn tất cả các vị khách đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay.